Đổi khí hậu khiến nước biển dâng, xâm thực vào đất liền đang tác động nặng nề đến sản xuất nông nghiệp. Để ứng phó với vấn đề trên thì việc trồng bảo vệ các diện tích rừng ngập mặn ven biển có vai trò vô cùng quan trọng. Tuy nhiên,
Do chưa ý thức hết vai trò của các khu rừng ngập mặn này.
Nên thời gian qua, việc xâm phạm các khu rừng ngập mặn diễn ra tại nhiều nơi.
Đòi hỏi các cơ quan quản lý nhà nước và người dân cần có các giải pháp cụ thể để ngăn chặn.
Bởi khi rừng ngập mặn bị tàn phá, nước biển sẽ lấn sâu vào đất liền.
Không chỉ làm gia tăng xói mòn bờ biển.
Mà còn làm ảnh hưởng xấu đến đời sống sản xuất của người dân và để lại những hệ lụy khó lường.
Thưa quý vị và các bạn.
Các huyện ven biển của tỉnh Cà Mau có hàng trăm nghìn hecta rừng ngập mặn với nhiều loài cây đặc thù.
Trong đó có cây mắm.
Loài cây này có sứ mệnh đi tiên phong trong việc tích tụ phù sa, tạo bồi để lấn biển.
Góp phần ngăn sóng dữ gây sạt lở đất.
Trước tình hình biến đổi khí hậu ngày càng diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì cây mắm càng giữ vai trò quan trọng.
Không chỉ góp phần bảo vệ đê điều ven biển.
Mà còn ngăn mặn xâm thực, phương hại đến sản xuất của người dân.
Tuy nhiên, gần đây loại cây này bị phát hiện chết bất thường trong khuôn viên một khu du lịch.
Thuộc đất mũi huyện Ngọc Hiển của tỉnh Cà Mau.
Không ít người đặt nghi ngờ rằng đơn vị khai thác du lịch đã tác động bức tử cây rừng.
Thực hư câu chuyện này sẽ được phóng viên chuyên đề Nông nghiệp chuyển động làm rõ ngay sau đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đây là một phần diện tích rừng mắm bị chết nằm trong khuôn viên khu du lịch Khai Long.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng dịch vụ thương mại.
Du lịch Công Lý làm chủ đầu tư.
Vào năm 2015, đơn vị trên được Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cho thuê môi trường rừng hơn 19,3 ha.
Để phục vụ công trình mở rộng điểm du lịch Lý Thanh Long 2.
Theo hợp đồng cho thuê môi trường rừng đã ký kết, cây rừng nơi đây thuộc loại nghèo kiệt.
Nhưng nằm trong danh mục rừng phòng hộ rất sung yếu, bị nghiêm cấm mọi hành vi tác động vào cây rừng.
Dù đã thực hiện tốt hướng dẫn từ chính quyền địa phương.
Nhưng trong quá trình triển khai dự án, đơn vị khai thác du lịch ở Khai Long.
Vẫn phát hiện cây rừng có dấu hiệu bị chết bất thường, trong đó chủ yếu là cây mắm.
Ngay khi nhận được tin báo từ lãnh đạo của công ty, chính quyền địa phương, kiểm lâm tỉnh Cà Mau.
Đã xuống tận nơi để kiểm tra thực tế và hướng dẫn người của công ty mở hết 4 cống để tháo nước, cứu cây.
Ngay sau khi tháo nước cạn, mực nước ở trong rừng và mực nước mưa không ứ đọng.
Khoảng 50% trong khoảng 8 ha.
Số cây mắm có dấu hiệu chết ban đầu đã phục hồi ra lá non.
Khi mà cái phát hiện cái cây rừng nó bị xuống lá, nó có nguy cơ chết á, thì cũng có báo cơ quan chức năng.
Và công ty cũng tạo các cái kênh và các cống để sổ nước, để mà sổ nước để cho lấy phục hồi cây lại.
Và một số cây rừng trong thời gian bị chết thì nó cũng có phục hồi sống lại.
Do cái lượng nước mưa vào cuối vụ là cộng với triều cường dâng cao nên.
Sổ nước gặp khó khăn nên là ứ đọng trong thời gian ngắn nó có thể dẫn đến cây rừng bị chết.
Khi đất cao dần thì nó cũng sẽ đào thải tự nhiên và nó thay thế bằng cái loại cây khác có thể trồng.
Hoặc là tái sinh mà chủ yếu ở rừng ngập mặn là cây đước.
Quá trình xâm nhập thực tế, nhóm phóng viên nông nghiệp chuyển động của truyền hình nhân dân.
Còn phát hiện nhiều vạt rừng mắm trên địa bàn ven biển của tỉnh Cà Mau bị chết.
Đặc biệt là dọc hành lang lộ giới tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn từ huyện Nam Căn về xã Đất Mũi của huyện Ngọc Hiển.
Và như các bạn đang thấy, đây là một vạt rừng mắm đã chết khô.
Chúng nằm gần trung tâm thị trấn Rạch Gốc của huyện Ngọc Hiển.
Chung quanh vạt rừng chết ấy, chúng tôi tìm mãi mà vẫn không thấy cống xả nước.
Người dân địa phương cho biết, cống xả nước nằm ngoài cùng mé sông.
Nơi có những vạt rừng mắm đang xanh lá, nằm cạnh đám rừng mắm đang khô héo chờ gió quật ngã.
Cây mắm mình gốc vỏ nó hết nó còn không chết nữa.
Trừ cái đước mình gốc vỏ hết trơn xanh quanh nó mới chết.
Còn cái móng này đốn ngang hoặc là gốc vỏ cỡ nào nó cũng sống được.
Không bao giờ nó chết.
Nếu như nó chết là do cái đường lộ kéo ngang là nước không xả ra vô được mới chết thôi.
Chứ không bao giờ nó chết được.
Sâu ăn qua rồi cái lá nó khô đi rồi nó cũng mọc cái lá khác lên, nó không bao giờ chết.
Tới mùa sau thì ăn nó cũng có chết mà đều ít thôi.
Còn nước mà bị nước mưa đọng nhiều quá.
Nó không rút được thì nó cũng chết, sâu quá nó cũng chết.
Về phía mà đơn vị công ty công lý.
Thì chúng tôi cũng đã mời lãnh đạo công ty đến để nhắc nhở.
Để là chỉ đạo công ty là tiếp tục theo dõi, quản lý, chăm sóc.
Để làm sao có thể là những cái khu vực hiện nay mình đánh giá có khả năng chết đó.
Nếu nó phục hồi được.
Mức độ nào thì càng tốt mức độ đó.
Trong cái tình hình hiện nay thời tiết cũng đang thuận lợi.
Nguyên nhân ban đầu rừng mắm bị chết đã được cơ quan chức năng của tỉnh Cà Mau lý giải rất rõ.
Ông Lê Thanh Triều, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau cho biết.
Lực lượng kiểm lâm của tỉnh đã tích cực phối hợp với chính quyền các huyện ven biển tại các địa phương.
Tiến hành tổng ra soát, kiểm tra tình hình thực tế nhằm có hướng xử lý khắc phục.
Góp phần bảo tồn và phát triển rừng ngập mặn.
Để ứng phó với biến đổi khí hậu bền vững hơn trong thời gian tới.
Tuy nhiên, câu chuyện rừng mắm chết hàng loạt ở tỉnh Cà Mau.
Chỉ là một trong rất nhiều những vụ xâm phạm rừng ngập mặn tại các địa phương ven biển.
Nếu không có những cách hiểu đúng về vai trò và ý nghĩa của khu rừng này.
Để có các biện pháp bảo vệ thì chắc chắn diện tích bờ biển bị xói lở.
Do không còn rừng ngập mặn giữ đất tại Việt Nam sẽ còn tiếp tục tăng.
Và hệ lụy sẽ còn rất nặng nề.
Xin chào ông.
Thưa ông, với vai trò là một chuyên gia nghiên cứu về rừng ngập mặn.
Thì ông đánh giá như thế nào về ý nghĩa của cây mắm trong cái việc giữ đất rừng phòng hộ ven biển?
Mặc dù cây mắm không có giá trị về mặt gỗ nhưng mà về mặt sinh thái học.
Thì cái mắm lại có ý nghĩa hết sức là quan trọng.
Nếu chúng ta bảo vệ được các rừng mắm thì tức là chúng ta bảo vệ được cái hệ sinh thái ven biển.
Đồng thời là chúng ta bảo vệ được các cái bãi bồi và tạo điều kiện cho nhiều loài cây khác.
Có thể là sinh sôi nảy nở sau đó.
Và trong số các cái loài mà trồng ở những cái vùng xói lở.
Thì loài cây mắm là một trong những loài cây được ưu tiên.
Bởi vì về mặt sinh học thì chúng có một cái bộ rễ gọi là rễ thở và cái hệ rễ phát triển rất là tốt.
Nó có thể bám vào đất, mặc dù đất có thể là còn chưa được hình thành một cách chặt chẽ.
Đất còn non hoặc là đất đang xói lở nhưng mà cây mắm thì có thể sống được.
Trong khi những cây khác thì không có thể sống được.
Vậy theo ông thì nguyên nhân để cây mắm bị chết là gì?
Bởi hiện nay trên thực tế tại Cà Mau thì đã có hàng loạt cây mắm bị chết, diện tích lên đến gần chục hecta.
Hiện nay thì có một số các hiện tượng làm cho mắm bị chết.
Mà hiện tượng phổ biến nhất đó là người ta đắp các cái bề bao để nuôi tôm cá.
Hoặc là phát triển các khu du lịch làm chặn cái dòng nước chảy, khiến cho nước chảy ứ lại lâu ngày.
Và vì vậy làm cho mắm là không hô hấp ở rễ được, vì thế là sẽ bị chết.
Và khi mà mắm chết thì cái quá trình phân hủy các cái lá mắm là gây lên ô nhiễm môi trường.
Cho một cả một cái vùng rộng lớn lại lan sang các cái vùng rừng khác.
Và gây chết cho rất nhiều các loài động vật khác.
Vì vậy việc bảo vệ rừng mắm là hết sức có ý nghĩa trong cái việc bảo vệ môi trường ở vùng ven biển.
Vậy theo quan điểm của ông thì có nên chuyển đổi từ cây mắm sang cây đước được không ạ?
Bởi vì trên thực tế thì sau khi rừng mắm ở Cà Mau bị chết thì nhiều ý kiến cho rằng nên chuyển đổi rừng mắm sang rừng đước ạ.
Những cái vùng đất mà ở sát với biển, chịu tác động trực tiếp của sóng biển thì chúng ta cần phải bảo vệ cái rừng mắm.
Còn ở những cái vùng đất ở phía trong, trước đây nó có mắm nhưng bây giờ nó đã nền đất đã cao lên rồi.
Thì chúng ta cũng có thể chuyển đổi chúng sang rừng nước.
Từ thực tế nghiên cứu thì theo ông, giải pháp để chúng ta có thể giữ và phát triển được hệ.
Sinh thái rừng ngập mặn ven biển là gì ạ?
Trong các giải pháp để bảo vệ hệ sinh thái rừng ngập mặn thì có một cái giải pháp hết sức quan trọng.
Đó là xây dựng các mô hình nuôi tôm trong rừng ngập mặn.
Việc nuôi tôm kết hợp trong rừng ngập mặn dưới cái mô hình là nuôi tôm sinh thái.
Vừa có ý nghĩa về bảo vệ rừng ngập mặn, vừa có ý nghĩa về kinh tế.
Đó là nâng cao được cái đời sống của người dân ở ven biển.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Theo thống kê sơ bộ, đến cuối năm 2016, mô hình nuôi tôm trong rừng ngập mặn ở Cà Mau.
Đã phát triển được hơn 30 hectare.
Trong đó có trên 20 hectare của hơn 3.700 hộ dân được cấp chứng nhận.
Của nhiều tổ chức quốc tế.
Tôm sinh thái cũng được xem là mô hình nuôi bền vững.
Là một trong những mặt hàng chủ lực nằm trong đề án tái cơ cấu nông nghiệp của tỉnh.
Xác định rõ tầm quan trọng ấy nên trong năm 2017, Cà Mau phấn đấu nâng diện tích loại hình nuôi này.
Lên 35 hectare và tăng dần ở những năm tiếp theo.
mục tiêu dài hơn của tỉnh cà mau là đến năm hai nghìn hai mươi có khoảng tám mươi hectare diện tích nuôi tôm rừng

Được chứng nhận quốc tế, năng suất đạt bình quân từ ba trăm.

được chứng nhận quốc tế năng suất đạt bình quân tăng dần ở những năm tiếp theo

Cà Mau chúng tôi đang chỉ đạo thực hiện rà soát, điều chỉnh lại cái quy hoạch nuôi trồng thủy sản.
Trong đó có nuôi tôm theo cái hướng là thích ứng với biến đổi khí hậu và phù hợp với cái mục tiêu của cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trong đó cụ thể là tỉnh Cà Mau sẽ tiếp tục phát huy cái tiềm năng, cái thế mạnh của mình.
Đó là có cái diện tích nuôi rộng với các cái loại hình nuôi tôm có chất lượng cao như là nuôi tôm rừng, như là nuôi tôm lúa.
Đây là những cái loại hình nuôi mà nó cho ra cái sản.

cũng đang triển khai quyết liệt các giải pháp riêng nhằm nâng cao năng suất

Doanh nghiệp xuất khẩu lớn ở Cà Mau cũng đang triển khai quyết liệt các giải pháp riêng nhằm nâng cao năng suất.
Chất lượng và hiệu quả của loại hình tôm sinh thái, góp phần hiện thực hóa giấc mơ kim ngạch xuất khẩu tôm.
Đạt 2 tỷ đô la vào năm 2021 của tỉnh Cà Mau.
Ngọc Hiển, một trong những huyện có diện tích rừng ngập mặn lớn nhất tỉnh Cà Mau.
Thời gian qua, một số doanh nghiệp xuất khẩu tôm như Minh Phú đã gắn kết được với nhà nông.
Phát triển mạnh loại hình nuôi tôm sinh thái dưới tán rừng.
Một trong những cách thức mà doanh nghiệp này thực hiện là thành lập doanh nghiệp xã hội, xây dựng chuỗi liên kết với nhà nông.
Trong chuỗi liên kết ấy, mỗi hộ nuôi được xem như một ao tôm.
Còn doanh nghiệp sẽ chịu trách nhiệm hướng dẫn quy trình kỹ thuật, hỗ trợ thức ăn hữu cơ.
Giúp nông dân trực tiếp tham gia nuôi tôm, tạo ra nguồn nguyên liệu sạch.
Đạt tiêu chuẩn xuất khẩu sang các thị trường khó tính và sản phẩm có thể truy xuất nguồn gốc.
Nếu thực hiện tốt cách làm nêu trên, theo lãnh đạo tập đoàn Minh Phú.
Năng suất tôm sinh thái có thể tăng lên từ 1,5 đến 2,5 tấn một hectare so với vài trăm tạ như hiện nay.
Tạo động lực lớn khuyến khích nông dân trồng rừng và bảo vệ rừng.
Nâng diện tích nuôi tôm sinh thái lên tới 200.000 hectare ở vùng rừng ngập mặn Cà Mau.

năng suất tôm sinh thái có thể tăng lên từ một năm đến hai năm tấn một hectare so với vài trăm tạ như hiện nay